Khi thấy anh Nguyễn Văn Toàn, một người trong nhóm thanh niên bị vấp ngã, Quốc đã lao tới dùng dựa chém vào đỉnh đầu gây thương tích nặng.
Sau đó hai đối tượng bỏ trốn vào thành phố Quảng Ngãi. Công an huyện Đức Phổ đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xác minh truy bắt đối tượng.
Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa thành công một tụ điểm đánh bài ăn thua bằng tiền, bắt giữ 6 đối tượng có liên quan và thu giữ số tiền gần 50 triệu đồng.
Vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua tại ấp Bình Thạnh A, xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, qua tin tố giác của quần chúng nhân dân.
Cảnh sát hình sự công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ bài tây loại 52 lá đã qua sử dụng, số tiền gần 50 triệu đồng, 5 điện thoại di động và một số tang vật khác có liên quan.
Trong khi đó thì công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ.
An cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Hai đối tượng cầm đầu là Vũ Thị Hoàng sinh năm 1979, Nguyễn Văn Thưởng sinh năm 1987, đều trú tại xã ven biển Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu.
Hai đối tượng này sử dụng phần mềm Zalo, Facebook, tin nhắn Messenger để nhận số lô số đề từ các đại lý cấp dưới.
Mỗi ngày số tiền mà các đối tượng này sử dụng để ghi số lô số đề giao động từ 300 đến 400 triệu đồng.
19 h ngày 9 tháng 2 năm 2020, Công an huyện Quỳnh Lưu phá thành công chuyên án, bắt giữ đồng loạt 5 đối tượng gồm Vũ Thị Hoàng, sinh năm 1900.
Nguyễn Văn Thưởng sinh năm 1987, Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1967, Hoàng Thị Vui sinh năm 1987 và Nguyễn Thị Ân sinh năm 1990.
Thu giữ trên 296 triệu đồng, 710.000 yên Nhật, 13 điện thoại di động, 2 máy tính xách tay, 38 bảng đề và các vật chứng có liên quan.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã chứng minh số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc là hơn 450 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an huyện Quỳnh Lưu tạm giữ thêm 3 đối tượng khác đều trú tại huyện Quỳnh Lưu.
Thì nhà như đối tượng Hoàng này cũng như một số đối tượng trong cái đường dây này thì nó xây dựng rất là kiên cố.
Kín cổng cao tường và có thể nói là phương án đột nhập vào để bắt giữ cũng hết sức khó khăn.
Các đối tượng này cứ theo quy luật thì cứ 5 giờ chiều thì đã đóng cửa rồi, cho đến khi nó làm xong xuôi các cái hoạt động phạm tội của mình.
Và tiêu hủy các cái tài liệu chứng cứ thì khi đó nó mới mở cổng.
Vì thế mà để tính toán vào cái phương án để đột nhập vào nhà thì chúng tôi cũng phải tính toán phương án hết sức là chi tiết, cụ thể.
Để triệt phá đường dây tội phạm này, công an huyện Quỳnh Lưu đã mất nhiều thời gian theo dõi.
Bắt đầu từ tháng 1 năm 2020, công an huyện đã xác lập chuyên án, tập trung lực lượng điều tra.
Hai đối tượng cầm đầu được xác định là Vũ Thị Hoàng và Nguyễn Văn Thưởng.
Hai đối tượng này đã thiết lập và điều hành đường dây đánh bạc bằng hình thức đánh số lô số đề ngay tại nhà riêng.
Mỗi ngày có hàng nghìn điểm lô đề được chuyển đến hai đối tượng cầm đầu với số tiền từ 300 đến 400 triệu đồng.
Như vậy, mỗi tuần số tiền mà các đối tượng dùng để chơi lô đề lên tới hàng tỷ đồng.
Dây có thể nói là hoạt động hết sức là tinh vi.
Nếu như chúng ta đang khai thác.
Sử dụng khoa học công nghệ cho việc ứng dụng vào công tác cải cách hành chính phục vụ nhân dân thì ngược lại tội phạm.
Nhất là tội phạm.
Trong cái đường dây ghi lô đề này thì nó lại lợi dụng mạng xã hội.
Như là nhắn tin qua Facebook, qua Zalo, rồi Messenger để nó tổ chức hoạt động phạm tội.
Việc triệt phá ổ nhóm tội phạm đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề ven biển huyện Quỳnh Lưu.
Đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút.
Sáng ngày hôm nay, cổng chào của Bảo tàng Đắk Lắk ở số 12 đường Lê Duẩn, thành phố Buôn Ma Thuột đã bất ngờ đổ sập.
Sự việc này đã làm cho nhiều du khách đến đây tham quan hoảng sợ.
Cổng chào có chiều cao khoảng 4 m, chiều rộng khoảng 5 m.
Tuy nhiên khi cổng chào đổ sập, hai bên trụ bê tông được thiết kế để đỡ chỉ được xây bằng gạch.
Không có sắt thép gắn kết bên trong.
Được biết hàng ngày bảo tàng Đắk Lắk đón hàng trăm lượt du khách đến tham quan.
Thời điểm trên có rất nhiều người qua lại cổng chào nhưng rất may không có thương vong về người.
Đây là cổng phụ của bảo tàng được xây dựng vào năm 2008 với tổng vốn đầu tư lên tới hơn 80 tỷ đồng.
Năm 2019, cổng này được thiết kế thêm khung sắt phía trên để làm cổng chào phục vụ cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột.
Và sáng nay, Buôn Ma Thuột có gió mạnh nên cổng chào đã bị cuốn đổ sập.
Như vậy, thời gian qua lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch viêm đường hô hấp cấp.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng không gian mạng tung tin giả, thông tin sai sự thật về dịch bệnh.
Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đấu tranh xử lý theo quy định của pháp luật.
Và Nghị định 15/2020 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2020 tới đây.
Được cho là một giải pháp mạnh hơn trong việc phòng chống những thông tin giả, sai lệch.
Gây hoang mang dư luận trên không gian mạng.
Đang tràn lan như hiện nay.
Trong những tháng đầu năm 2020, Công an tỉnh Bạc Liêu đã làm việc với hai đối tượng là Dương Thủy Dung và Trần Văn Sơn.
Vì thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh trên mạng xã hội.
Công an tỉnh Cao Bằng đã xử lý 4 cá nhân dùng tài khoản trên mạng xã hội để đăng tải thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận.
Công an tỉnh Phú Thọ cũng xử lý 4 trường hợp vì đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19.
Tại buổi họp báo chính phủ ngày 5 tháng 2, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Đến nay, các cơ quan chức năng đã triệu tập hơn 170 người, buộc gỡ các thông tin sai, cam kết không tái phạm.
Căn cứ theo cái khoản 3 của điều 64 Nghị định 174 của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Và quy định trong cái trường hợp mà loan tin đồn sai sự thật để xuyên tạc, câu lưu like hoặc phục vụ cho mục đích qua mạng.
Chúng tôi căn cứ vào cái này có kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền và xử lý.
Và hiện nay chúng tôi đang tiếp tục làm rõ đối với những cái trường hợp hơn 41 trường hợp có những cái trường hợp không hợp tác.
Hoặc có những cái biểu hiện không thực hiện thế này để củng cố tài liệu và xử lý hình sự khi đủ điều kiện.
Căn cứ để xử lý những đối tượng thông tin sai sự thật là Nghị định 174/2013 NDCP.
có hiệu lực từ ngày mười năm tháng một năm hai nghìn mười chín
2014 quy định về hành vi thông tin sai sự thật trên môi trường viễn thông.
Cụ thể là ở các điều 63, 64, 65, 66 như phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với một trong các hành vi.
Cung cấp nội dung thông tin mê tín dị đoan, không phù hợp thuần phong mỹ tục Việt Nam.
Khoảng 2 điều 64, phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng đối với một trong các hành vi.
Cung cấp nội dung thông tin sai sự thật, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức.
Và danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Chúng ta thấy là rất nhiều các cái trường hợp đưa tin sai về dịch bệnh corona đã bị xử lý.
Thậm chí là các ca sĩ nổi tiếng, diễn viên nổi tiếng cũng đã bị gọi mời lên làm việc và xử lý.
Như vậy thì rõ ràng là cái việc áp dụng pháp luật đang được thực hiện tốt.
Và cái nghị định 15 2020 NDCP này ra đời sẽ giúp cho cái công cụ để thực hiện pháp luật của các cơ quan chức năng này.
Sẽ được triệt để hơn và mạnh tay hơn và cụ thể hóa các hành vi này.
và như vậy thì các hành vi này sẽ được thực hiện
Đăng tải thông tin sai sự thật sẽ phải bị xử lý chính xác và sẽ nhanh chóng hơn.
Để nó cụ thể và cái khung hình phạt hơn so với Nghị định 174.
Cũng theo luật sư Bùi Thị Mai, Nghị định 15/2020 NDCP có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2020 tới đây.
Đã quy định rõ hơn, chi tiết hơn với 224 điều.
theo đó phạt tiền từ mười triệu đồng đến hai mươi triệu đồng đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội

Cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Đồng thời, Nghị định 15/2020 NDCP đã phân định rõ trách nhiệm cá nhân, tổ chức.
Trong việc sử dụng môi trường mạng, đặc biệt là mạng xã hội.
Nghị định này đã cụ thể hơn so với Nghị định 174 2013.
Nghị định 174/2013 nó chỉ quy định chung chung đối với các hình thức.
Là đăng tải thông tin sai sự thật thôi.
Nhưng cụ thể ở nghị định.
Đã quy định rõ là cái hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Gây ảnh hưởng mất uy tín cho cá nhân, tổ chức sẽ bị phạt tù từ 10 triệu đến 20 triệu.
Với những chế tài nghiêm khắc, rõ ràng.
Cụ thể, Nghị định 15/2020 NDCP sẽ là công cụ.
Để lực lượng chức năng xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Tạo một môi trường mạng trở nên trong lành hơn.
Về thông tin chặng đua F1 VinFast Việt Nam.
Grand Fix được tổ chức tại thủ đô trong tháng 4 năm 2020 sẽ được tổ chức ra sao?
Có xem xét hoãn khi tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp hay không?
Tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội vào chiều nay.
Lãnh đạo Sở Du lịch Hà Nội đã cung cấp thông tin chi tiết.
Tại buổi họp, ông Trần Trung Hiếu, Phó Giám đốc Sở Du lịch Hà Nội cho biết vào tuần trước.
Sở đã làm việc với công ty tổ chức chặng đua F1 ở Việt Nam và xác định.
Thời điểm của ban tổ chức đưa ra sẽ không hoãn, không hủy chặng đua này.
Đại diện Sở Du lịch Hà Nội cho biết sự kiện chặng đua F1 là sự kiện thể thao.
Nhưng có tác dụng rất tốt trong tuyên truyền quảng bá hình ảnh du lịch của Việt Nam, Hà Nội.
Và Tổng cục Du lịch cũng xác định chặng đua F1 là một nội dung trọng tâm.
Trọng điểm của lĩnh vực văn hóa thể thao và du lịch trong năm 2020.
Hiện nay ngành du lịch đang đảm bảo tốt để tổ chức chặng đua này.
Trong đó đảm bảo an toàn bình ổn giá, không để cho các dịch vụ tăng giá.
Và chất lượng dịch vụ cung cấp cho khách hàng tốt nhất.
Đồng thời kết nối cho các đơn vị cung cấp dịch vụ và toàn bộ ngành doanh nghiệp du lịch trên địa bàn cùng vào cuộc.
Đồng hành với mục tiêu của thành phố trong việc tổ chức tốt nhất giải đua.
Để góp phần khắc phục các khó khăn do dịch bệnh gây ra.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với các đơn vị của Bộ Công an.
Đã tổ chức cuộc họp Hội đồng đánh giá nghiệm thu kết quả thực hiện đề tài khoa học và công nghệ cấp quốc gia.
Nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong điều kiện công nghiệp hóa và hội nhập quốc tế hiện nay.
Do Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ nhiệm.
Hội đồng tư vấn đánh giá nghiệm thu đề tài khoa học và công nghệ cấp quốc gia do giáo sư tiến sĩ Vũ Văn Hiền.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương làm Chủ tịch.
Báo cáo tóm tắt kết quả nghiên cứu đề tài, Thứ trưởng Bùi Văn Nam, chủ nhiệm đề tài khẳng định.
Việc nghiên cứu đề tài nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong điều kiện công nghiệp hóa.
Và hội nhập quốc tế hiện nay ở cấp quốc gia là đòi hỏi khách quan, xuất phát từ cả yêu cầu thực tiễn và lý luận.
Đề tài là công trình khoa học đầu tiên nghiên cứu một cách tổng thể, toàn diện, sâu sắc lý luận về phong trào.
Và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên phạm vi cả nước.
Làm sáng tỏ những quan điểm của Đảng về phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc.
Xây dựng thế trận lòng dân, tạo nền tảng vững chắc để xây dựng nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân đã được nêu trong văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Với tinh thần làm việc nghiêm túc, khoa học, các thành viên hội đồng đều cho rằng.
Việc nghiên cứu đề tài là rất quan trọng, bức thiết trong tình hình hiện nay.
Kết quả nghiên cứu của đề tài là cơ sở khoa học đáng tin cậy để Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ.
Có thể tham khảo khi xây dựng hoạch định các chủ trương, chính sách pháp luật.
Liên quan đến công tác vận động quần chúng bảo đảm an ninh trật tự.
Và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong điều kiện nước ta đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Kết luận buổi nghiệm thu, giáo sư tiến sĩ Vũ Văn Hiền đánh giá cao những cố gắng, tinh thần làm việc nghiêm túc khoa học.
Và kết quả nghiên cứu của ban chủ nhiệm đề tài nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong điều kiện công nghiệp hóa và hội nhập quốc tế hiện nay.
Giáo sư tiến sĩ Vũ Văn Hiền khẳng định, đề tài là một công trình khoa học có sự nghiên cứu rất công phu.
Nghiêm túc, có nội dung phong phú, sâu sắc, hàm lượng khoa học và tính thực tiễn cao.
Kết quả nghiên cứu đề tài có ý nghĩa cả về lý luận và thực tiễn, có thể ứng dụng trực tiếp vào công tác chỉ đạo.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Hội đồng đề nghị ban chủ nhiệm đề tài tiếp thu, chỉnh sửa một số góp ý để hoàn thiện đề tài.
Hội đồng thống nhất cao đánh giá nghiệm thu đề tài đạt loại xuất sắc.
Hôm nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Lai Châu về công tác cán bộ.
Tại buổi làm việc, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu đã báo cáo tình hình các mặt công tác của Công an tỉnh Lai Châu trong thời gian qua.
Theo đó, Công an Lai Châu đã quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an, của tỉnh ủy.
Về công tác bảo vệ an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Do đó, an ninh biên giới, an ninh nông thôn, an ninh nội bộ, an ninh thông tin, an ninh kinh tế.
Và an ninh các vấn đề xã hội khác trên địa bàn được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Hoạt động tội phạm vi phạm pháp luật và tệ nạn xã hội được kiềm chế, công tác chuyển hóa địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Công tác xây dựng lực lượng đã đạt được những kết quả quan trọng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao kết quả mà Công an tỉnh Lai Châu đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu thời gian tới, lực lượng công an Lai Châu tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Tham mưu kịp thời cho cấp ủy chính quyền địa phương trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đẩy mạnh công tác nghiệp vụ, triển khai quy định mới về công tác nghiệp vụ cơ bản.
Tiếp tục làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Quan tâm công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thường xuyên quan tâm xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Làm tốt công tác đưa công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Công tác bảo vệ chính trị nội bộ, phục vụ công tác nhân sự Đại hội Đảng các cấp.
Triển khai sớm kế hoạch bảo vệ Đại hội Đảng.
Chiều nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cùng với đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh về công tác triển khai xây dựng trung tâm huấn luyện quốc gia.
Phòng chống khủng bố và công tác bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Dự án Trung tâm Huấn luyện Quốc gia phòng chống khủng bố do Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Làm chủ đầu tư, nằm trên địa giới hành chính của phường Minh Thành, Cộng Hòa, Tân An.
Xã Hoàng Tân, Tiền An của thị xã Quảng Yên với tổng số hộ dân ảnh hưởng bởi dự án là 280 hộ và 3 tổ chức.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, dự án Trung tâm Huấn luyện Quốc gia phòng chống khủng bố.
Là dự án an ninh quốc gia sử dụng ngân sách nhà nước.
Do vậy, đề nghị tỉnh Quảng Ninh tiếp tục tăng cường hỗ trợ chủ đầu tư trong công tác vận động các hộ dân ủng hộ dự án.
Áp dụng những cơ chế chính sách hợp lý, đúng quy định trong công tác giải phóng mặt bằng để chủ đầu tư tiếp tục triển khai dự án.
Làm việc về công tác bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đến nay, 98 trên 98 xã trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã bố trí công an chính quy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao tỉnh Quảng Ninh trong việc triển khai đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đồng thời yêu cầu công an tỉnh thường xuyên nắm tình hình để kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương giải quyết tốt nhất những khó khăn của lực lượng công an xã chính quy.
Đến thăm công an xã Tiền An, thị xã Quảng Yên, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, cán bộ đảm nhiệm chức danh công an xã phải xác định.
Đây là một nhiệm vụ chính trị quan trọng, luôn nêu cao tính gương mẫu, giữ đúng lễ tiết tác phong người cán bộ đảng viên, không ngừng rèn luyện về phẩm chất đạo đức, nghiệp vụ chuyên môn, khắc phục mọi khó khăn gian khổ.
Ngoài việc thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phải đồng hành cùng người dân và chính quyền cơ sở trong việc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội với mục tiêu hàng đầu là nâng cao chất lượng đời sống cho người dân. Bản tin nhật ký an ninh đến đây cũng xin được tạm dừng.